Cục Cảnh sát Hình sự, cơ quan thường trực phía Nam vừa phối hợp cùng với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng, Khánh Hòa.
Triệt phá đường dây cá độ bóng đá mùa World Cup năm 2022 với số tiền giao dịch là trên 1.000 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phát hiện ổ nhóm hoạt động tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Trên internet dưới hình thức cá độ bóng đá với quy mô lớn.
Đường dây này do Trần Nguyễn Minh Thiện, tên thường gọi là Bảy, sinh năm 1994, ngụ tại tp hcm cầm đầu, với đại lý con bạc rộng khắp các tỉnh miền Tây.
Các đối tượng đa phần đều rất trẻ, giỏi công nghệ thông tin, thường xuyên thay đổi nơi ở, di chuyển liên tục qua nhiều tỉnh thành.
Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Bạc Liêu, Nha Trang. Căn cứ tài liệu thu thập được, sáng ngày 6 tháng 12, khi các đối tượng đang ở tại một khách sạn.
Trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thì bị trinh sát Cục Cảnh sát hình sự bắt giữ, đồng thời phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt thi hành lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó vào ngày 22 tháng 11, Cục Cảnh sát hình sự đã triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn khi World Cup vừa khai mạc, bắt giữ 14 đối tượng.